Mới đây, bác sĩ Nguyễn Chí Thành đã có bài viết đăng tải trên báo điện tử Sức khỏe và Đời sống.
Để giải đáp câu hỏi COVID-19 có lây qua quan hệ tình dục hay không?
Bài viết cho biết, hiện nay con đường lây nhiễm chính của virus corona là tiếp xúc trực tiếp gần qua các giọt bắn.
Khi người nhiễm bệnh ho, hắt hơi, nói chuyện.
Virus từ các giọt bắn này đi vào miệng, mũi và mắt rồi gây bệnh cho cơ thể.
Virus cũng có thể lây nhiễm gián tiếp khi chạm tay vào các bề mặt đã nhiễm virus rồi đưa tay lên mũi, miệng và mắt.
Đầu năm 2020, một nghiên cứu trên 38 người mắc COVID-19 tại Trung Quốc cho kết quả.
Người có xét nghiệm tinh dịch dương tính với SARS-CoV-2, chiếm 15,9%.
Bao gồm 4 bệnh nhân đang ở giai đoạn nhiễm cấp và 2 bệnh nhân đang hồi phục.
Tuy nhiên, nghiên cứu này có hạn chế vì tiến hành trên mẫu nhỏ và thời gian theo dõi ngắn.
Do đó cần phải có các nghiên cứu thêm về lây lan virus cũng như thời gian sống sót và nồng độ trong tinh dịch.
Sau đó, hàng loạt nghiên cứu của các nhà khoa học tại Đại học California, Đại học Palermo.
Đại học Y Nam Kinh.
Trường Y Đồng Tế, Đại học Rome, Đại học Y Sơn Đông, Viện Virus, Bệnh viện Đại học Düsseldorf.
Đều công bố các nghiên cứu không tìm thấy virus trong tinh dịch.
Đồng thời, các nghiên cứu cũng không tìm thấy virus trong dịch âm đạo của những người phụ nữ bị mắc COVID-19.
Và những người phụ nữ có thai.
Trong hướng dẫn phòng ngừa lây truyền SARS-CoV-2, Hội Nhiễm trùng Anh Quốc, Hội Nhiễm trùng chăm sóc sức khỏe.
Hội Phòng ngừa nhiễm trùng và Đại học Bệnh học Hoàng gia cùng đưa ra kết luận rằng.
Việc lây truyền qua dịch cơ quan sinh dục khó có thể xảy ra vì bằng chứng nghiên cứu rất yếu.
Vậy hiện nay chưa có bằng chứng khoa học nào chứng minh rằng virus corona lây truyền qua đường tình dục.
Điều quan trọng nhất là phải giữ khoảng cách khi tiếp xúc, đeo khẩu trang.
Rửa tay thường xuyên và tiêm vaccine COVID-19 để phòng ngừa.